các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nhờ đó, người bệnh sẽ được thăm khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị với những phác đồ hiệu quả nhất, đem đến kết quả điều trị tốt nhất, loại bỏ khả năng gây biến chứng và rút ngắn thời gian điều trị. Người bệnh phục hồi nhanh chóng.
Tới đây, thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.